Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố Hôm nay.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2022, số lượng trái phiếu doanh nghiệp phát hành ra tăng 21.
So với cùng kỳ năm 2000.
Tuy nhiên, sau khi phát hiện một số hành vi bất thường tiềm ẩn rủi ro cho nhà đầu tư.
Bộ Tài chính đã lên tiếng cảnh báo.
Theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam, sau thời gian suy giảm,
Các doanh nghiệp đang có xu hướng tăng mạnh trở lại khi chỉ trong tháng 6 năm 2024.
Đã có 44 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với giá trị 30.120 tỷ đồng.
Ngay lập tức, Bộ Tài chính yêu cầu đơn vị trực thuộc theo dõi sát danh sách các doanh nghiệp tổ chức.
Có dấu hiệu bất thường trong phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Các yếu tố bất thường của doanh nghiệp cần theo sát như để nhiều công ty con.
Trong cùng hệ sinh thái của doanh nghiệp phát hành, phát hành với lãi suất cao.
Có dư nợ lớn so với vốn chủ sở hữu.
Bộ Tài chính cũng cảnh báo tới nhà đầu tư, trên thị trường trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ hiện nay.
Phần lớn tài sản đảm bảo là bất động sản và các chương trình dự án chứng khoán.
Hoặc kết hợp các loại tài sản.
Tài sản đảm bảo được doanh nghiệp phát hành nêu tại bản công bố thông tin.
Nhà đầu tư cần tìm hiểu kỹ về điều kiện của tài sản đảm bảo.
Chất lượng, giá trị của tài sản đảm bảo và cam kết về bảo đảm của doanh nghiệp phát hành.
Lãi suất qua đêm trên thị trường liên ngân hàng bất ngờ tăng dựng đứng.
Trong bối cảnh thanh khoản của các ngân hàng gặp áp lực.
Dù ngân hàng nhà nước liên tục bơm tiền, tình trạng này vẫn chưa hạ nhiệt.
Việc lãi suất cho vay liên ngân hàng tăng mạnh và đường cong lãi suất đảo chiều.
Cho thấy các ngân hàng đang gặp tình trạng căng thẳng trong thanh khoản tạm thời.
Điều này khiến các ngân hàng phải chấp nhận đi vay chéo nhau với lãi suất cao hơn.
Cụ thể, lãi suất Việt Nam đồng liên ngân hàng tiếp tục tăng mạnh.
Khi kỳ hạn qua đêm đã tăng lên 5,01% một năm, từ mức 3,67% trong phiên trước đó.
Nếu so với mức 0,3 đến 0,4% duy trì vào trung tuần tháng 6.
Lãi suất Việt Nam đồng qua đêm hiện đã gấp hơn 10 lần.
Việc lãi suất tăng cao liên tiếp đã khiến hệ thống ngân hàng thương mại gặp căng thẳng thanh khoản.
Tình trạng này còn thể hiện ở việc Ngân hàng Nhà nước phải đảo chiều dòng tiền trên thị trường mở.
Từ việc rút dòng khối lượng tiền Việt Nam đồng qua kênh tín phiếu về.
Thì từ 21 tháng 7 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã phải chuyển sang bơm hơn 50.000 tỷ đồng ra thị trường.
để hỗ trợ thanh khoản các nhà băng.
Tuy nhiên, giá trị tiền bơm ra thị trường này vẫn không đủ giải quyết nhu cầu của các ngân hàng.
Khi mà lãi suất liên ngân hàng vẫn chưa ngừng tăng.
Điều này cho thấy nhu cầu nhận tiền của hệ thống cao hơn nhiều so với khối lượng bơm của Ngân hàng Nhà nước.
Theo Tổng cục Thống kê, 7 tháng, tổng kim ngạch xuất khẩu nhập khẩu hàng hóa ước đạt hơn 430 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại hàng hóa ước tính xuất siêu đạt 764 triệu đô la Mỹ.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa tháng 7 năm 2022 ước đạt 30,32 tỷ USD.
Tính chung 7 tháng, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 216,35 tỷ USD, tăng 16,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 56,99 tỷ USD, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Kể cả dầu thô, đạt 159,36 tỷ USD.
Về nhập khẩu 7 tháng đầu năm.
Kim ngạch nhập khẩu hàng hóa ước đạt 215,59 tỷ USD.
Hiện Hoa Kỳ là thị trường xuất nhập khẩu hàng hóa lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 67,1 tỷ USD.
Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 72,6 tỷ USD.
Nhằm khẳng định blockchain là xu hướng công nghệ có tính áp dụng cao vào tất cả ngành nghề.
Đơn vị C-Hub cùng nhiều công ty công nghệ hàng đầu trong khu vực Đông Nam Á.
Đã chính thức tổ chức triển lãm blockchain toàn cầu lần đầu tiên tại Việt Nam.
Trong ngày hôm nay 29 tháng 7, Ngày hội Blockchain toàn cầu lần đầu tiên được tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh mang tên là Into the Infinity Converse.
Sự kiện bao gồm các buổi gọi vốn của các dự án Việt nổi bật.
Cũng như là buổi tọa đàm về Web 3 và các ứng dụng phát triển từ công nghệ blockchain.
Không gian Blockchain Global Day lần đầu tiên.
Quy tụ số lượng lớn những doanh nghiệp áp dụng blockchain vào các giải pháp thương mại.
Cũng như đã có nhiều sản phẩm giải trí quy mô sử dụng token và NFT.
Sự kiện ngày 29 tháng 7 dự kiến đạt 50.000 lượt tham dự.
Và thu hút đại diện đầu ngành blockchain trong khu vực Đông Nam Á.
Gồm Binance, YGGC, Con98 cùng nhiều đơn vị đa lĩnh vực từ blockchain.
Đồng blockchain ở đây đến đây bao gồm là các cái công ty, các tập đoàn, các nhà quỹ đầu tư và nhà nước sẽ cùng với nhau cam kết về một sự là phát triển trong cái tương lai của blockchain một cách bền vững, là cái điều mà chúng tôi, cái thông điệp của ngày hôm nay, cộng đồng blockchain Việt Nam sẽ có một cái tương lai bền vững.
Chứ không phải chỉ dừng lại những cái gì đang diễn ra trong những năm gần đây.
Bên cạnh giới thiệu ứng dụng, khuôn khổ ngày blockchain toàn cầu.
Dành một buổi để năm startup Việt Nam về công nghệ.
Thuyết trình gọi vốn với các nhà đầu tư khu vực châu Á.
Sự kiện được kỳ vọng tổ chức thường niên để tạo cầu nối cho đơn vị giải pháp.
Từ blockchain tìm được đối tác đầu tư tiềm năng.
Báo cáo tài chính quý 2 năm 2022 cho thấy mức giảm mạnh liên tiếp.
Về doanh thu của nhiều tập đoàn mạng xã hội lớn như Facebook, Twitter, Snap.
Xu hướng bảo mật dữ liệu người dùng đang đặt thách thức lớn.
Lên hình thức quảng cáo trực tuyến hiện hữu.
Tuy nhiên, khó khăn đó lại mở ra cơ hội cho hình thái web thứ ba.
Thể hiện ưu điểm, yêu cầu sự thích ứng sớm của nhiều mạng xã hội nói riêng.
Và nhãn hàng nói chung về cách tiếp cận dữ liệu khách hàng.
Trong quý 2 năm 2022, doanh thu của Facebook đạt 28,82 tỷ đô la Mỹ.
Thấp hơn dự báo 28,94 tỷ đô la Mỹ.
Và giảm gần 1% so với cùng kỳ năm trước.
Ngày 22 tháng 7, công ty chủ quản mạng xã hội Twitter đã báo lỗ.
Triệu đô la Mỹ trong quý 2 do doanh thu sụt giảm ngay cả khi số lượng người dùng gia tăng.
Cổ phiếu của công ty Snapchat đã giảm mạnh 26% sau khi công bố kết quả.
Kinh doanh quý 2 không đạt được kỳ vọng của các nhà phân tích.
Theo công ty thông tin truyền thông Magna, doanh số bán quảng cáo.
Trên mạng xã hội toàn cầu dự kiến chỉ sẽ tăng 11.
Tốc độ chậm kỷ lục, hạ dự báo tăng trưởng từ 18.
Áp lực lớn nhất đang đến từ Apple khi công bố nhiều công cụ giúp người dùng kiểm soát quyền riêng tư.
Đã chặn nguồn tiếp cận dữ liệu từ nhãn hàng.
Thách thức về quảng cáo trực tuyến hiện nay càng rõ nét.
Do đó, nhãn hàng hiện nay đang tìm những hình thái quảng cáo mới.
Đơn cử như đặt để thương hiệu lên những không gian Metaverse đang có lượng giao dịch cao.
Ngoài ra, việc thu thập càng nhiều dữ liệu off-chain.
Tức là dữ liệu thu thập thủ công không được ghi nhận tự động thông qua giao dịch.
Càng cần phải làm sớm để công ty đạt hiệu quả quảng cáo trực tuyến tốt với nhãn hàng.
Bóng đen lạm phát tại Mỹ cùng sự cạnh tranh gay gắt từ TikTok khiến ngành quảng cáo trực tuyến.
Đang dần thích ứng, xoay chuyển sang thế hệ mới mà giới công nghệ tạm gọi là thế hệ Web 3.
Các nền tảng quảng cáo và marketing sẽ dần tiến vào những không gian Internet 3D.
Nơi người dùng sẽ sử dụng các ví điện tử phi tập trung để truy cập.
Nhìn nhận xu hướng này, chiến lược của các ông lớn mạng xã hội.
Từng chiếm ngôi vương về quảng cáo trong thế hệ web 2.
Là sẽ đầu tư sớm vào cách quảng cáo trên Metaverse.
Đơn cử như Meta đang có kế hoạch chi mạnh tay vào Reality Labs.
Trong quý 2, đơn vị này mang lại doanh thu 452 triệu đô la Mỹ nhưng đã báo lỗ 2,9 tỷ đô la Mỹ.
Đây được xem như khoản chi phí đầu tư cho quảng cáo thế hệ mới.
Các công ty công nghệ về marketing và dữ liệu tại Việt Nam đang phát triển nhanh về số lượng.
Để cung cấp giải pháp cho nhãn hàng mong muốn tham gia thị trường quảng cáo này.
Những cái ông kiểu Facebook hoặc là những cái ông e-commerce giữ cái data người dùng không? Và ra người dùng hoặc là những cái gian hàng thì nó họ không được gọi là benefit bởi những cái data như vậy.
Mình đang làm ấy là bọn mình build một cái decentralized ID, có nghĩa data là thuộc về người dùng.
Mình build cái layer đấy bên trên cái layer của e-commerce.
Có nghĩa bất cứ tương tác gì mà với web 3 ấy, thì sẽ đều phải đi qua cái DID đấy.
Thì có thể là muốn nếu như mà họ muốn chia sẻ cái data đấy cho bất cứ một cái mục đích gì hoặc là một cái service gì mà họ cần ấy.
Thì là họ sẽ đều có thể làm thế với sự đồng ý của họ.
Thì mình nhận thấy là cái web 3 này, cái mà quan trọng nhất ấy là sự tự do.
Và làm chủ cái thông tin của bản thân mình thì đấy là một cái mà nó rất là hữu dụng.
Công cụ bảo vệ quyền riêng tư của Apple trên các sản phẩm công nghệ như đòn giáng vào ngành công nghiệp quảng cáo trực tuyến.
Vốn từng ăn nên làm ra, đặc biệt với các ông lớn mạng xã hội với lượng người dùng khổng lồ.
Tập đoàn Alphabet, công ty mẹ của Google, vẫn còn giữ điểm sáng trong ngành quảng cáo trực tuyến.
Nhờ vào quảng cáo trên thanh tìm kiếm Google Search.
Còn phần lớn công ty mạng xã hội đang gấp rút xoay chuyển cách quảng cáo trên nền tảng dữ liệu phi tập trung của Web 3.
Trong kỳ vọng kịp thời xoay chuyển trước khi tình hình kinh tế vĩ mô tồi tệ tiếp tục nhấn chìm doanh thu.
Thưa quý vị, dòng tiền được ví như mạch máu của doanh nghiệp, đặc biệt với lĩnh vực cần nguồn vốn nhiều như là bất động sản.
Kể từ sau khi có thông tin kiểm soát dòng vốn tín dụng từ phía ngân hàng, thị trường địa ốc đã xuất hiện nhiều dấu hiệu bất ổn.
Trong đó có sự giảm tốc đáng quan ngại.
Các số liệu thống kê từ Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, thanh khoản trên thị trường bất động sản đang có xu hướng giảm rõ rệt.
Đặc biệt, so với giai đoạn sốt đất nửa cuối năm trước và đầu năm nay, tính đến cuối quý 2 và đầu quý 3.
Có nhiều biểu hiện cho thấy thị trường bất ổn kể từ khi các dòng vốn tín dụng bất động sản bị kiểm soát.
Giá trị phát hành trái phiếu doanh nghiệp thuộc lĩnh vực này giảm 79% trong quý 2 năm 2022.
Đây được xem là bất ổn nghiêm trọng nhất khiến thị trường địa ốc chuyển sang tình trạng khát vốn.
Mất cân đối dòng tiền, giao dịch tắc nghẽn.
Vì nền kinh tế vừa trải qua một đại dịch và đi vào phục hồi cũng chưa mạnh mẽ và ảnh hưởng đến về chiến sự của và cả thế giới đang lạm phát.
Chứ không riêng gì ở châu Á và Việt Nam. Cho nên cái nguồn cung và cái thanh khoản hiện giờ đang rất là chậm.
Về cái hạn chế tín dụng trong thời gian qua của các cái sản phẩm cao cấp.
Cũng ảnh hưởng đến những cái sản phẩm đưa ra thị trường, toàn thị trường, các cái phân khúc về nhà ở chứ không riêng gì cái sản phẩm cao cấp.
Ngoài vấn đề siết tín dụng, tắc pháp lý cũng là một trong những yếu tố dẫn đến sự bất ổn của thị trường bất động sản trong thời gian qua.
Đặt trong bối cảnh tắc vốn càng khiến áp lực dồn nén căng thẳng hơn.
Tình trạng nghẽn pháp lý kéo dài đẩy doanh nghiệp rơi vào cảnh đầu tư, phát triển dự án không biết ngày về đích.
Hiện giờ thì ngoài cái việc siết chặt tín dụng ra thì cái nguồn cung bất động sản hiện giờ cũng đang rất là ít.
Và thứ hai nữa là cái giá trị bất động sản hiện giờ cũng đang tăng rất là cao rồi.
Tuy giao dịch chậm nhưng mà giá vẫn tăng.
Giá vẫn tăng do là giá vẫn tăng do là cái nguyên liệu đầu vào tăng, giá tăng là do là cái nguồn cung khan hiếm.
Và hầu như là gần đây cũng ít xuất hiện các dự án mới.
Cho nên là dẫn đến cái việc mà giao dịch nó cũng chậm.
Trước đây một cái căn hộ tầm khoảng 2 tỷ rưỡi, nhưng trong thời gian vừa qua nguồn cung hạn chế và người mua sơ cấp.
Có nghĩa là người mua lần đầu tiên á, họ đầu tư á, thì họ kỳ vọng giá đẩy lên cao để mà họ bán, họ có cái lợi nhuận.
Do vậy thì người mua thứ cấp thì nó rất là khó khăn để họ mua một cái sản phẩm để tiêu dùng.
Dẫn đến giá cao nhưng là tính thanh khoản lại rất là hạn chế.
Do vậy đặt lại câu hỏi, trả lời là câu hỏi của anh là từ đây cuối năm như thế nào, thì tôi cho rằng thị trường từ đây cuối năm sẽ không có gì thay đổi so với quý 1, quý 2 của năm 2022. Có nghĩa là giá vẫn cao, nguồn cung thấp, tính khoản thấp. Đây là cái bối cảnh mà chúng ta có thể nhìn được từ đây đến.
Các chuyên gia cho rằng khó khăn của bất động sản chỉ mới bắt đầu, nhưng đây là thời điểm để các nhà làm chính sách và cả doanh nghiệp nhìn lại và tìm cách tháo gỡ để thị trường phát triển đúng đắn, lành mạnh hơn, trở lại nhịp giao dịch sôi nổi trong thời gian tới.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.